Bộ Y tế cho biết chương trình điều trị tại nhà Home Care có kiểm soát cho các trường hợp F0 tại nhà và cộng đồng.
Sẽ triển khai thí điểm tại tp hcm từ ngày 16 tháng 8.
Theo đó, chương trình được triển khai với ba hoạt động chính gồm lấy mẫu xét nghiệm tại nhà, cộng đồng.
Cung cấp hộp thuốc Hosback cùng một số sản phẩm nâng cao sức khỏe.
Đồng thời hỗ trợ tư vấn và quản lý sức khỏe trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và cung cấp gói thực phẩm bảo đảm an sinh xã hội cho người nhiễm và các thành viên trong gia đình ở tại nhà.
Không ra ngoài, tránh tiếp xúc, góp phần làm giảm nguy cơ lây lan.
Bộ Y tế cũng cung cấp tài liệu hướng dẫn chi tiết đối với các f giúp họ tự chăm sóc và theo dõi sức khỏe.
Để hỗ trợ bệnh nhân trong quá trình điều trị, HCDC cũng cung cấp cho người dân các số điện thoại 312.
Đội phản ứng nhanh ở tất cả các quận huyện, thành phố Thủ Đức giúp người bệnh chủ động liên lạc với cơ sở y tế.
Khi xuất hiện triệu chứng trở nặng để được giúp đỡ.
Dự kiến ngày hôm nay ngày 15 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế sẽ trực tiếp vào thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp triển khai chương trình thí điểm điều trị f tại nhà.